Kính chào quý vị khán giả đang theo dõi bản tin nhanh lúc 20 giờ của truyền hình Công an Nhân dân.
Đào Hữu Bính, sinh năm 1986, Phó Giám đốc Trung tâm Nghiên cứu Khoa học và Chuyển giao Công nghệ.
Trường Đại học Tây Bắc vừa bị cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Sơn La khởi tố bắt tạm giam.
Về hành vi lợi dụng chức vụ quyền hạn trong khi thi hành công vụ.
Quá trình điều tra, từ năm 2022, Phòng Lao động Thương binh và Xã hội huyện Quỳnh Nhai.
Đã ký kết hợp đồng đặt hàng với trung tâm để thực hiện mở 25 lớp đào tạo nghề nông nghiệp.
Trong quá trình triển khai thực hiện, Đào Hữu Bính đã có hành vi lợi dụng chức vụ quyền hạn được giao.
Lập khống chứng từ thanh toán, chi trả tiền công giảng dạy, tiền công tác phí, tiền lưu trú cho giáo viên.
Số tiền quyết toán khống gần 2 tỷ đồng Bính đã giữ lại cho bản thân.
Và sử dụng cho nhiều khoản chi ngoài danh mục hợp đồng đào tạo.
Nguyễn Thị Mai, trưởng văn phòng giao dịch quỹ.
Phát triển Phụ nữ huyện Hương Khê, tỉnh Hà Tĩnh đã chỉ đạo 6 cán bộ tín dụng.
Lập khống 354 bộ hồ sơ vay vốn để rút 10 tỷ đồng.
Công an tỉnh Hà Tĩnh đã khởi tố vụ án, khởi tố bị can đối với 7 đối tượng về hành vi tham mô tài sản.
Theo điều tra, từ tháng 4 năm 2021 đến tháng 4 năm 2023, dưới sự chỉ đạo của Nguyễn Thị Mai.
Sáu cán bộ tín dụng đã lập khống 354 bộ hồ sơ vay vốn tại 10 xã trên địa bàn huyện Hương Khê.
Với tổng số tiền trên 10 tỷ.
Đồng. Số tiền này Mai sử dụng để trả các khoản vay đến hạn, kinh doanh bất động sản, đầu tư tiền ảo.
Do kinh doanh thua lỗ nên Mai không có khả năng trả lại cho Quỹ Phát triển Phụ nữ huyện Hương Khê.
Ngày hôm nay, cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Khánh Hòa đã phát quyết định truy nã Phan Danh Hưng.
Sinh năm 1986, chú xã Diên Xuân, huyện Diên Khánh về tội giết người.
Hưng là nghi phạm sát hại ba người phụ nữ tại xã Diên Xuân, huyện Diên Khánh.
Vào rạng sáng ngày 2 tháng 6 vừa qua.
Công an tỉnh Khánh Hòa thông báo bất kỳ ai cũng có quyền bắt và giải ngay người đang bị truy nã đến cơ quan công an.
Viện kiểm sát hoặc Ủy ban nhân dân nơi gần nhất.
Sau khi bắt hoặc tiếp nhận đối tượng truy nã phải báo ngay cho phòng cảnh sát hình sự công an tỉnh Khánh Hòa.
Số 80 Trần Phú, phường Lộc Thọ, thành phố Nha Trang, số điện thoại 0947 51 3113 hoặc 09.
Gặp điều tra viên thụ lý Nguyễn Quốc Bình. Quyết định được ban hành sau khi cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Khánh Hòa.
Khởi tố bị can đối với Phan Danh Hưng về tội danh giết người, nhưng người này đã bỏ trốn khỏi địa phương.
Liên quan đến vụ cản trở dùng gạch đập xe cấp cứu xảy ra vào chiều ngày 31 tháng 5 tại phường 7 thành phố Trà Vinh.
Hôm nay, Công an thành phố Trà Vinh đã tiến hành triệu tập lấy lời khai ba đương sự có liên quan đến vụ việc trên.
Các đương sự gồm Hà Quang Danh, Nguyễn Thị Mỹ Chi và Huỳnh Thúy Nhi.
Trước đó vào chiều ngày 31 tháng 5, xe cấp cứu chở bệnh nhân từ bệnh viện Chợ Rẫy thành phố Hồ Chí Minh về bệnh viện Thiên Ân, thành phố Trà Vinh để tiếp tục điều trị bệnh.
Khi đến đường Nguyễn Đáng, đoạn thuộc phường 7 thành phố Trà Vinh, thấy có hai xe mô tô chạy cùng chiều phía trước nên tài xế bấm còi ưu tiên và vượt lên phía trước.
Sau đó nhóm người này chạy theo, khi đến gần Bệnh viện Đa khoa tỉnh Trà Vinh thì chặn xe, dùng gạch đá ném làm hư hỏng xe cấp cứu rồi điều khiển xe bỏ chạy.
Sáng nay tại Hà Nội, Đại tướng Tô Lâm, Ủy viên Bộ Chính trị, Bộ trưởng Bộ Công an đã chủ trì lễ đón và tiếp xã giao đoàn đại biểu cấp cao Cơ quan Cảnh sát Quốc gia Hàn Quốc.
Do ngài Jun Hee Keun, tư lệnh cơ quan cảnh sát quốc gia Hàn Quốc dẫn đầu.
Cùng dự có Trung tướng Nguyễn Duy Ngọc, Ủy viên Trung ương.
Đảng, Thứ trưởng Bộ Công an cùng đại diện các cơ quan của Bộ Công an.
Nhiệt liệt hoan nghênh ngài tư lệnh cùng các thành viên đoàn đại biểu cấp cao Cơ quan Cảnh sát Quốc gia Hàn Quốc sang thăm làm việc với Bộ Công an Việt Nam.
Bộ trưởng Tô Lâm nhấn mạnh, mối quan hệ hợp tác giữa hai nước trong các lĩnh vực thực thi pháp luật, phòng chống tội phạm đang ngày càng phát triển tích cực, ổn định, đem lại những lợi ích thiết thực cho cả hai bên.
Bộ trưởng Tô Lâm đề nghị thời gian tới, hai nước tiếp tục củng cố lòng tin chính trị.
Duy trì ủng hộ lẫn nhau tại các diễn đàn khu vực và quốc tế, đẩy mạnh hợp tác trên các lĩnh vực, nhất là kinh tế, thương mại, giao lưu văn hóa.
Bộ trưởng Tô Lâm chân thành cảm ơn Cơ quan Cảnh sát Quốc gia Hàn Quốc đã hỗ trợ Bộ Công an triển khai hiệu quả dự án nâng cao năng lực khoa học hình sự cho Bộ Công an Việt Nam.
Bộ trưởng Tô Lâm đề nghị hai bên tăng cường trao đổi đoàn cấp cao và các cấp, đẩy mạnh hợp tác cụ thể trong các lĩnh vực phòng chống tội phạm xuyên quốc gia.
Trong đó có tội phạm sử dụng công nghệ cao, tội phạm lừa đảo qua mạng viễn thông, mạng internet, triển khai dự án nâng cao năng lực lực lượng cảnh sát giao thông.
Phối hợp đảm bảo an ninh an toàn và tạo điều kiện cho công dân nước này sinh sống, học tập và làm việc tại nước kia, thúc đẩy giao lưu trong các lĩnh vực văn hóa, nghệ thuật, thể thao.
Bộ trưởng Tô Lâm tin tưởng thông qua chuyến thăm lần này, quan hệ hợp tác giữa lực lượng cảnh sát hai nước sẽ tiếp tục phát triển mật thiết và hiệu quả hơn nữa.
Góp phần quan trọng vào việc thúc đẩy quan hệ đối tác chiến lược toàn diện Việt Hàn nâng lên một tầm cao mới.
Bộ Công an Việt Nam cam kết sẽ làm hết sức mình để mối quan hệ hợp tác với Cơ quan Cảnh sát Quốc gia Hàn Quốc đạt được kết quả cao nhất.
Góp phần quan trọng vào công cuộc đảm bảo an ninh quốc gia, trật tự an toàn xã hội của mỗi nước.
Chân thành cảm ơn sự đón tiếp nồng hậu của Bộ Công an Việt Nam, Tư lệnh Cơ quan Cảnh sát Quốc gia Hàn Quốc Jun Hee Keun tin tưởng sự hợp tác giữa hai bên trên các lĩnh vực.
Phòng chống tội phạm, hợp tác đào tạo sẽ có những bước phát triển mới, đồng thời khẳng định trên cương vị công tác của mình sẽ nỗ lực đưa mối quan hệ hợp tác hữu nghị tin cậy lẫn nhau.
Giữa hai quốc gia Hàn Quốc và Việt Nam nói chung, giữa cơ quan cảnh sát quốc gia Hàn Quốc và Bộ Công an Việt Nam nói riêng ngày càng phát triển lên tầm cao mới.
Cũng tại buổi tiếp, Bộ trưởng Tô Lâm và Tư lệnh Jun Hee Kun đã trao biên bản cuộc họp về tăng cường hợp tác giữa Bộ Công an Việt Nam và Cơ quan Cảnh sát Quốc gia Hàn Quốc.
Cũng trong sáng nay, đoàn đại biểu Bộ Công an Việt Nam do Trung tướng Nguyễn Duy Ngọc, Ủy viên Trung ương Đảng, Thứ trưởng Bộ Công an Việt Nam làm trưởng đoàn.
Và đoàn đại biểu Cơ quan Cảnh sát Quốc gia Hàn Quốc do ngài Jun Hee-keun, tư lệnh Cơ quan Cảnh sát Quốc gia Hàn Quốc làm trưởng đoàn.
Đã tham gia hội nghị hợp tác cảnh sát cấp thứ trưởng Việt Nam Hàn Quốc lần thứ 5.
Phát biểu tại hội nghị, Thứ trưởng Nguyễn Duy Ngọc nêu rõ, Hội nghị hợp tác cảnh sát cấp Thứ trưởng Việt Nam Hàn Quốc lần thứ 5.
Diễn ra trong bối cảnh quan hệ hợp tác giữa Việt Nam Hàn Quốc đã bước sang trang mới, đối tác chiến lược toàn diện từ năm 2000.
Điều này không chỉ thể hiện sự phát triển trong mối quan hệ hợp tác giữa Bộ Công an Việt Nam và Cơ quan Cảnh sát Quốc gia Hàn Quốc nói chung.
Mà còn cho thấy hiệu quả của hội nghị hợp tác cảnh sát nói riêng trong việc đảm bảo an ninh, giữ gìn trật tự an toàn xã hội hai nước.
Hội nghị đã trở thành diễn đàn thường niên có ý nghĩa quan trọng trong việc trao đổi các vấn đề hai bên quan tâm.
Là dịp để hai bên trao đổi các giải pháp kiến nghị nhằm nâng cao hiệu quả hợp tác song phương cũng như trên các diễn đàn đa phương.
Tại hội nghị, hai bên đã trao đổi thông tin, thảo luận, đánh giá về tình hình, kết quả hợp tác trên các lĩnh vực thời gian qua.
Kiến nghị một số nội dung hợp tác trọng tâm thời gian tới.
Hai bên cũng chia sẻ sâu sắc về nội dung hợp tác đấu tranh phòng chống tội phạm nhằm hướng tới sự nghiệp chung là đảm bảo an ninh quốc gia.
Giữ gìn trật tự an toàn xã hội của mỗi nước, đóng góp vào mục tiêu chung vì hòa bình, ổn định của khu vực và thế giới.
Làm sâu sắc thêm quan hệ đối tác hợp tác chiến lược Việt Nam Hàn Quốc.
Còn trong chiều nay tại Hà Nội, Trung tướng Nguyễn Duy Ngọc, Thứ trưởng Bộ Công an Việt Nam và ngài Jun Hiken.
Tư lệnh Cơ quan Cảnh sát Quốc gia Hàn Quốc, đồng chủ trì buổi lễ tổng kết dự án nâng cao năng lực khoa học hình sự cho Bộ Công an Việt Nam giai đoạn 2.
Do chính phủ Hàn Quốc viện trợ thông qua cơ quan cảnh sát quốc gia Hàn Quốc.
Dự án nâng cao năng lực khoa học hình sự cho Bộ Công an Việt Nam giai đoạn 2 được thực hiện từ năm 2020 đến năm 2022 với nguồn vốn tương đương 2,7 triệu đô la Mỹ.
Nội dung tập trung vào sửa chữa và viện trợ trang thiết bị cho phòng thí nghiệm giám định kỹ thuật số và điện tử.
Viện trợ trang thiết bị khám nghiệm hiện trường và tổ chức đào tạo tập huấn về khám nghiệm hiện trường, giám định kỹ thuật số, điện tử.
Và giám định cháy nổ kỹ thuật.
Tại buổi lễ, ngài Jun Hee Kun, tư lệnh cơ quan cảnh sát quốc gia Hàn Quốc khẳng định.
Thông qua chương trình hợp tác của dự án, cả hai nước đã đạt được bước phát triển trong năng lực an ninh và mối quan hệ hợp tác.
Đồng thời cam kết trong thời gian tới sẽ đẩy mạnh hợp tác trong tất cả các lĩnh vực giữa lực lượng cảnh sát hai nước.
Và thúc đẩy nâng cao năng lực khoa học hình sự cho Bộ Công an Việt Nam giai đoạn 3.
Phát biểu tại buổi lễ, Thứ trưởng Nguyễn Duy Ngọc ghi nhận và đánh giá cao quan hệ hợp tác mật thiết và thực chất giữa lực lượng cảnh sát hai nước trong thời gian qua.
Nhờ đó đã đạt được nhiều kết quả thiết thực, góp phần quan trọng trong công tác đấu tranh phòng chống tội phạm và giữ gìn trật tự an toàn xã hội ở mỗi nước.
Trong đó đã góp phần nâng cao năng lực thực thi pháp luật cho lực lượng cảnh sát Bộ Công an Việt Nam trên lĩnh vực khoa học hình sự.
Thời gian tới, Thứ trưởng đề nghị trên tinh thần đối tác chiến lược toàn diện Việt Nam Hàn Quốc.
Cơ quan Cảnh sát Quốc gia Hàn Quốc tiếp tục ủng hộ, hỗ trợ Bộ Công an Việt Nam nói chung và lực lượng kỹ thuật hình sự nói riêng.
Các trang thiết bị kỹ thuật tiên tiến phục vụ đắc lực cho công tác đấu tranh phòng chống tội phạm, giữ gìn trật tự an toàn xã hội.
Nhân dịp này, Cơ quan Cảnh sát Quốc gia Hàn Quốc và Bộ Công an Việt Nam đã trao biểu trưng cho các cá nhân thuộc cơ quan hai nước đã có thành tích đóng góp trong triển khai dự án. Sáng nay tại Hà Nội.
Trung tướng Lê Quốc Hùng, Ủy viên Trung ương Đảng, Thứ trưởng Bộ Công an đã dự và phát biểu chỉ đạo tại hội nghị tập huấn công tác đối ngoại Công an Nhân dân.
Cùng dự có các đồng chí Lê Hoài Trung, Ủy viên Trung ương Đảng, Trưởng ban Đối ngoại Trung ương, đồng chí Đỗ Việt Hùng, Thứ trưởng Bộ Ngoại giao.
Các đơn vị chức năng của Ban Đối ngoại Trung ương và Bộ Ngoại giao.
Thời gian qua, quán triệt đường lối chính sách đối ngoại của Đảng, Nhà nước, Đảng ủy Công an Trung ương, Bộ Công an đã ban hành nhiều nghị quyết chỉ thị.
Chương trình, kế hoạch về đối ngoại công an nhân dân, quy mô hợp tác trên các lĩnh vực đấu tranh phòng chống tội phạm, bảo đảm an ninh trật tự được nâng lên tầm cao mới.
Hội nghị tập huấn lần này là cơ hội để nâng cao nhận thức về vị trí, vai trò của công tác đối ngoại công an nhân dân.
Chia sẻ những thành tựu kinh nghiệm đối ngoại của Đảng, ngoại giao của nhà nước, đối ngoại nhân dân kể từ sau Đại hội 13 đến nay.
Hội nghị giúp lãnh đạo các đơn vị địa phương và cán bộ chiến sĩ đang trực tiếp làm công tác đối ngoại.
Có kiến thức sâu rộng toàn diện về bối cảnh tình hình quốc tế, khu vực tác động đến lợi ích an ninh quốc gia của đất nước hiện nay và cả giai đoạn từ nay đến năm 2030.
Phát biểu kết luận, Thứ trưởng Lê Quốc Hùng đề nghị công an các đơn vị địa phương quán triệt thực hiện nghiêm túc chủ trương, đường lối, chính sách đối ngoại.
Hội nhập quốc tế của Đảng, Nhà nước, tiếp tục củng cố, mở rộng, phát triển quan hệ hợp tác liên quan công tác công an với các tổ chức quốc tế.
Tăng cường hoạt động trên các diễn đàn đa phương liên quan đến công tác an ninh trật tự ở khu vực và trên thế giới.
Chủ động phối hợp với các đối tác tham gia giải quyết các vấn đề an ninh phi truyền thống mang tính toàn cầu trong đấu tranh phòng chống tội phạm mang tính quốc tế.
Tội phạm sử dụng công nghệ cao, tăng cường nâng cao công tác đào tạo, bồi dưỡng cán bộ làm công tác đối ngoại.
Thưa quý vị, tại mỗi kỳ họp Quốc hội, phiên chất vấn và trả lời chất vấn luôn được cử tri và các đại biểu đặc biệt quan tâm.
Theo chương trình kỳ họp thứ 5 Quốc hội khóa 15, từ ngày 6 đến ngày 8 tháng 6, Quốc hội sẽ dành 2,5 ngày cho hoạt động chất vấn và trả lời chất vấn.
Ghi nhận bên hành lang Quốc hội, các đại biểu đặt nhiều kỳ vọng vào phiên chất vấn và trả lời chất vấn.
Tại kỳ họp này và bày tỏ mong muốn các thành viên chính phủ sẽ làm rõ, đưa ra các giải pháp cho những vấn đề mà cử tri quan tâm.
Thưa quý vị và các bạn, trên cơ sở lấy phiếu ý kiến đại biểu Quốc hội.
Tại kỳ họp này, Quốc hội sẽ tiến hành chất vấn đối với 4 nhóm vấn đề thuộc lĩnh vực lao động thương binh và xã hội.
Lĩnh vực dân tộc, lĩnh vực khoa học và công nghệ và lĩnh vực giao thông vận tải.
Vào cuối phiên chất vấn, Phó Thủ tướng Chính phủ Lê Minh Khái sẽ tham gia trả lời chất vấn.
Làm rõ các vấn đề đại biểu Quốc hội quan tâm.
Tổng thư ký Quốc hội Bùi Văn Cường cho biết, việc triển khai công tác chuẩn bị cho hoạt động chất vấn từ sớm.
Các đại biểu Quốc hội có nhiều thời gian hơn để nghiên cứu kỹ báo cáo của các bộ trưởng, trưởng ngành.
Trên cơ sở đó, chuẩn bị các nội dung chất vấn đảm bảo theo yêu cầu.
Các bộ trưởng, trưởng ngành cũng có thời gian để chuẩn bị kỹ hơn việc trả lời chất vấn.
Để làm rõ các nội dung, trách nhiệm và giải pháp quản lý nhằm tạo chuyển biến thực sự trong các lĩnh vực.
Những vấn đề được xác định và đưa ra chất vấn, được đại biểu Quốc hội đặt câu hỏi đối với các tư lệnh ngành.
Thì đều là những vấn đề đang nóng của cuộc sống hiện tại.
Những vấn đề đang còn rất nhiều khó khăn vướng mắc cần phải có cái sự giải quyết ngay.
Không thì nó sẽ tác động không tốt đến cuộc sống của người dân.
Với những vấn đề như thế thì các vị tư lệnh ngành trả lời chất vấn.
Song song với cái việc là phải đưa ra được những giải pháp về trước mắt.
Như về lâu dài để kịp thời tháo gỡ ngay những cái khó khăn, những cái vướng mắc, những cái điểm nghẽn đó.
Tinh thần chung của Quốc hội là phải tìm kiếm những giải pháp chia sẻ cái trách nhiệm.
Chúng ta không hỏi khó, các đại biểu sẽ không hỏi khó, không hỏi các kiểu là yêu cầu trả bài kiến thức với các bộ trưởng.
Mà vấn đề là cùng trao đổi, cùng tranh luận thật là sòng phẳng, thật là thẳng thắn.
Nhưng cái đích đến là để xây dựng, để chỉ ra được giải pháp.
Và cũng là chỉ ra trách nhiệm thuộc về bên nào để mà khắc phục sửa chữa.
Thì đến thời điểm này thì việc giải ngân các nguồn vốn của chương trình mục tiêu quốc gia.
Về phát triển kinh tế xã hội vùng đồng bào dân tộc thiểu số và miền núi đó thì cũng còn rất là nhiều cái bất cập.
Và đến nay thì giải ngân còn khá chậm.
Nếu như mà có đặt vấn đề để câu hỏi thì tôi sẽ quan tâm đến cái vấn đề triển khai này.
Nhóm vấn đề của Bộ Giao thông Vận tải liên quan đến việc mà những cái vấn đề mà tiêu cực trong thời gian qua.
Và giải pháp để mà khắc phục những hạn chế, những cái tiêu cực đó trong thời gian tới.
Cử tri và nhân dân luôn quan tâm và mong muốn rằng là các vấn đề được trả lời rõ ràng, cụ thể, có lộ trình giải quyết, tránh trả lời chung chung.
Phiên chất vấn tại kỳ họp lần này diễn ra khi hoạt động của Quốc hội bước sang năm thứ ba của nhiệm kỳ.
Các bộ trưởng, trưởng ngành trả lời chất vấn đều đã có thời gian công tác nắm tình hình.
Bên cạnh đó, bối cảnh tình hình kinh tế xã hội thời gian qua với nhiều khó khăn thách thức cũng là áp lực đối với bộ trưởng, trưởng ngành phải có giải pháp tháo gỡ kịp thời.
Trong phiên làm việc sáng ngày mai, Bộ trưởng Bộ Lao động Thương binh và Xã hội Đào Ngọc Dung sẽ là người đầu tiên đăng đàn trả lời chất vấn trước Quốc hội.
Nội dung liên quan đến giải pháp phát triển nguồn nhân lực, tháo gỡ khó khăn vướng mắc trong tạo việc làm cho người lao động.
Giải pháp khắc phục bất cập, hạn chế trong lĩnh vực bảo hiểm xã hội, trong đó có tình trạng người lao động rút bảo hiểm xã hội một lần có xu hướng gia tăng.
Thưa quý vị, sau đại dịch Covid-19, cả thế giới lại tiếp tục đối diện với nhiều khó khăn thách thức như nguy cơ khủng hoảng nhiên liệu, lạm phát và nền kinh tế Việt Nam cũng không phải là ngoại lệ.
Trước tình hình như vậy, mọi người dân Việt Nam, bao gồm cả đồng bào trong nước và đồng bào xa Tổ quốc, đều có mong muốn chung tay xây dựng, đưa đất nước Việt Nam.
Vượt qua những khó khăn, hội nhập và phát triển bền vững.
Tuy nhiên, vẫn có một số ít người Việt đang ở nước ngoài có ý đồ xấu với lòng hận thù dân tộc, luôn tìm cách phá hoại công cuộc xây dựng và phát triển đất nước.
Những người này cũng đang vấp phải làn sóng phản đối kịch liệt của chính đồng bào ta ở nước ngoài.
Trong tiểu mục Nhận diện và đấu tranh ngày hôm nay sẽ bàn sâu hơn về vấn đề này với sự trình bày của biên tập viên Nam Hà.
Xin mời quý vị cùng theo dõi.
Kính chào quý vị khán giả.
Thưa quý vị, mới đây, kênh YouTube Nửa Vòng Trái Đất TV của nhóm tác giả đang sinh sống tại hải ngoại.
Đã làm một chương trình Việt Kiều Mỹ đóng nắp có tên gọi là Bây giờ mà còn chống cộng thì quê mùa lắm.
Chương trình đã truyền tải một cách giản dị nhận định của một Việt kiều đang sinh sống trên đất Mỹ.
Về các sản phẩm tiêu dùng sản xuất trong nước được bày bán ở nước ngoài.
Từ đó đưa ra những nhận định về đất nước Việt Nam với niềm tự hào và mong muốn quê hương phát triển.

Cộng sản làm được cái gì cho tổ quốc, cho dân tộc.
Anh đừng có nói cộng sản là không làm gì cho tổ quốc, cho dân tộc.
Áo quần tôi mặc đây made in Việt Nam.
Dạy tôi mới ở đây made in Việt Nam.
I want America great.
Ồ, chất lượng hả?
Mình được, tôi phải là tự hào Việt Nam.
Mà hồi xưa người ta hơi giỡn giỡn giỡn ấy, đó, má Mỹ đi đi rồi nó chỉ để được cái kìm kẹp.
Anh biết cái kìm kẹp kìm bấm Việt Nam á, của Mỹ làm tốt lắm.
Bây giờ Việt Nam đã làm được cái đó rồi.
Sắt thép.
Rất là tốt.
Thứ hai á, tôi có ba cái nhà, tôi đi sửa nhà, tôi làm cái thay cái ống faucet đó, tôi còn giấy tờ nè.
Tôi mua ở Made in Việt Nam.
Chất lượng của đồ made in Việt Nam rất là tốt.
Đây, Made in Việt Nam, để tôi coi nó nằm ở đâu.
Sản phẩm Made in Việt Nam nè.
Đồ trang trí nội thất cũng có, mà đâu phải là rẻ tiền đâu.
Anh thấy một cái áo tôi mặc không nè, made Việt Nam nè.
Cái quần này cũng Việt Nam nè.
Đôi giày cũng Việt Nam nè.
Tất cả Việt Nam chống cộng cái gì?
Không phải ngẫu nhiên mà chương trình trên đã nhận được gần 1 triệu lượt xem, bình luận và chia sẻ.
Bởi hiện nay, rất nhiều người Việt Nam ở hải ngoại đang có chung nhận định.
Và mong muốn được trở về Việt Nam xây dựng, phát triển quê hương đất nước.
Ông Hoàng Văn Tùng rời Việt Nam sang Mỹ từ năm 1975.
Bản thân ông cũng có nhiều nỗi niềm trăn trở.

Tuy nhiên, sau nhiều lần trở lại Việt Nam.
Ông đã nhận thấy những đổi thay tại mảnh đất quê hương.
Mọi người có thể đến Việt Nam để sinh sống.
Mọi người có thể đến Việt Nam để du lịch.
Mọi người có thể đến Việt Nam để kinh doanh, kiếm tiền, lập nghiệp.
Và mọi người cũng có thể đến Việt Nam để tham dự đức tin của mình.
Và tôi đã thấy Việt Nam đang làm những việc như vậy.
Và đang làm rất là tốt.
Cũng như ông Hoàng Tùng, nhà báo Etcetera Nguyễn, Việt kiều Mỹ, rời quê hương từ năm 1975.
Cả gia đình sang Mỹ định cư sinh sống trong cộng đồng người Việt chống cộng cực đoan tại Mỹ.
Nên nhà báo Etcetera Nguyễn không tránh khỏi một số ảnh hưởng tiêu cực.
Xong, sau một thời gian dài quan sát, tiếp xúc và trải nghiệm thực tiễn về đất nước và con người Việt Nam.
Ông cảm thấy những lời hô hào chống cộng đều có những động cơ không chính đáng đằng sau.

Đi tìm hiểu sự thật rất quan trọng.
Mặc dù những tổ chức chống cộng hoặc là những giới truyền thông ở hải ngoại có khuynh hướng mà không thân thiện với Việt Nam.
Họ vẫn cứ tiếp tục cái công việc là nói sai sự thật, thiếu khách quan về hiện tình đất nước.
Nhưng mà cái sự thật nó được phô bày lên trên mạng xã hội rất nhiều góc cạnh.
Như chúng ta thấy như là một cái bức tranh nhiều màu sắc.
Điểm chung của hai Việt kiều trên là đều có những ngã rẽ sau khi được trải nghiệm thực tiễn ở quê hương.
Ở nước ngoài, khi đó nhà báo Etcetera Nguyễn đã sáng lập ra tuần báo Việt Weekly.
Tinh thần của Việt Weekly là sự thật và diễn đàn, thể hiện sự đa chiều.
Và bây giờ là kênh YouTube Việt Nam Today.
Và anh trở thành cầu nối giữa người Việt trong và ngoài nước.
Về đất nước để tìm hiểu những cơ hội thì họ sẵn sàng họ đặt vấn đề.
Họ nêu những cái sự khó khăn, nêu những cái điều gì mà nó bất cập.
Cho nên là bên phía Bộ Ngoại giao, bên phía những nhà mà làm.
Kinh tế quản lý trong nước thì họ cũng đã tìm hiểu và cũng thấy được cái sự thao thức đó.
Và họ cũng đã kịp thời làm những cái làm sao cho cái cơ chế nó dễ dàng hơn.
Còn ông Hoàng Văn Tùng lại nhận nhiệm vụ trưởng ban điều phối Giáo hội các thánh hữu ngày sau Chúa Giêsu Kitô Việt Nam.
Để giúp những người Mỹ có thể thực hiện tự do tôn giáo trên chính quê hương của mình.
Thì khi mà bắt đầu thì chúng tôi cũng có những cái vướng mắc.
Đa phần là sự không hiểu từ các cơ quan quản lý ở địa phương.
Họ chưa có những cái sự thông hiểu và không biết về chúng tôi.
Nên đôi khi chúng tôi có bị những cái khúc mắc về cách đăng ký.
Tuy nhiên, chúng tôi cũng đã đến tận nơi từ các cái cơ quan quản lý từ địa phương.
Từ cấp phường cho đến cấp quận, thậm chí là cấp thành phố.
Để chúng tôi giải thích về cách hoạt động của chúng tôi ở Việt Nam.
Và sau đó.
Thì chúng tôi đã được hướng dẫn từ các cơ quan quản lý.
Để chúng tôi đã có các điểm nhóm đầu tiên.
Đầu tiên là Hà Nội và sau đó thì ở thành phố Hồ Chí Minh.
Đa số Việt kiều cho biết họ luôn ý thức được bản thân là một bộ phận không tách rời của cộng đồng dân tộc Việt Nam.
Vậy nên, về quê hương và có nhiều hoạt động hướng về quê hương là nhu cầu tự nhiên của bản thân.
Bên cạnh đó, những đổi thay tích cực của đất nước chính là động lực.
Giúp bà con kiều bào tiếp tục tăng cường hơn nữa tinh thần đoàn kết.
Khắc phục mọi khó khăn, xây dựng cộng đồng vững mạnh.
Thưa quý vị, chính các Việt kiều sau mỗi lần trở về quê hương.
Lại giúp lan tỏa hình ảnh đẹp về đất nước và con người Việt Nam.
Nhà báo Etcetera Nguyễn sau 6 lần ra Trường Sa, khi trở về.
Ngoài những tác phẩm được đăng tải trên các báo chí hải ngoại và kênh YouTube cá nhân.
Thì anh còn xây dựng một studio về Trường Sa để cho những người dân vùng Tây Bắc.
Có thể hiểu hơn về biển và hải đảo Việt Nam, từ đó nhân rộng tình yêu quê hương đất nước.
Việc làm ý nghĩa của nhà báo.
Etcetera Nguyễn, Việt Kiều Mỹ cũng sẽ khép lại tiểu mục nhận diện và đấu tranh ngày hôm nay.
Cảm ơn quý vị khán giả đã dành thời gian quan tâm theo dõi.
Xin kính chào tạm biệt và hẹn gặp lại.